Những ngày này liên tiếp các đợt không khí lạnh tràn về gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Nhất là đối với các em học sinh ở bậc mầm non tại các huyện vùng cao của tỉnh Hà Giang.
Theo đó, các trường đã và đang triển khai nhiều biện pháp giữ ấm và bảo vệ sức khỏe cho các em.
Trường mầm non Lũng Pù là một trong những trường có số học sinh đông với 404 em.
Trong đó có 324 em học tại 11 điểm trường và đây cũng là xã có khí hậu lạnh hơn so với các xã khác của huyện Mèo Vạc.
Ngay từ những ngày đầu mùa đông, trước tình hình thời tiết diễn biến bất thường.
Ban giám hiệu trường mầm non xã Lũng Pù đã chủ động triển khai biện pháp phòng chống rét kịp thời để giữ ấm cho trẻ.
Đồng bào thì hai là đi làm sớm, không hai đưa con em mình đi học được.
Thì mình sẽ nhờ trưởng xóm báo loa là thời tiết bây giờ thì lạnh rồi.
Mà ở điểm trường thì cũng rất là gió, nên là đến lớp thì phải mặc áo ấm cho con em mình đến lớp học để đảm bảo cho sức khỏe các cháu.
Nhà trường cũng đã chỉ đạo cho giáo viên ở trường chính và các điểm trường.
Tuyên truyền đến các bậc phụ huynh là phải mặc quần áo ấm cho học sinh trước khi đến lớp.
Và khi đến lớp rồi thì vào những ngày thời tiết lạnh giá thì các cô không tổ chức các hoạt động ở ngoài trời.
Và có quần áo giữ ấm ở trong lớp để đề phòng những cái cháu mà không đảm bảo quần áo ấm.
Thời điểm hiện tại toàn huyện Mèo Vạc có gần 7.000 cháu học sinh bậc mầm non.
Những năm gần đây, ngành giáo dục huyện Mèo Vạc đã rất chú trọng trong việc chăm sóc sức khỏe và đầu tư về cơ sở vật chất cho các trường học.
Thì tôi cũng chỉ đạo các trường là phải chuẩn bị cái phòng học cũng như là phòng bán trú đảm bảo kín gió.
Rồi là các trường có học sinh bán trú thì đảm bảo đủ các điều kiện là chăn ấm, giường chiếu, vân vân.
Rồi đối với việc tổ chức bữa ăn cho học sinh bán trú, học sinh ăn trưa thì chính thì tăng cường các khẩu phần ăn đảm bảo dinh dưỡng.
Để cho các cháu đủ cái sức khỏe trong những ngày thời tiết giá lạnh.
Hà Giang hiện có trên 230.000 học sinh từ cấp học mầm non.
Đến trung học phổ thông.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang, ngay từ đầu năm học, trong chỉ đạo chuyên môn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang quán triệt các trường đặc biệt quan tâm tới cơ sở vật chất.
Che chắn trường lớp, đặc biệt là những đợt xảy ra rét đậm rét hại.
Nhằm bảo đảm điều kiện tốt nhất vào mùa đông cho các em học sinh.